Trong tình trạng say rượu đã đè cháu nội xuống sân, dùng tay bóp cổ. Chị Xuân thấy vậy vào can thì ông Thắng quay sang bóp cổ chị Xuân. Sự việc được công an viên và trưởng thôn đến lập biên bản giải quyết. Và ngày hôm sau, sự việc đau lòng.